Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Lục Dạ, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An cho biết, sau một ngày đêm nỗ lực tìm kiếm cứu nạn, đã vớt được thi thể của anh Ngân Văn Núi, 35 tuổi, trú tại bản Lục Sơn, bị lũ cuốn mất tích khi đi qua khe cá.
Thi thể anh Núi được tìm thấy ở chân cầu Lục Dạ, cách địa điểm nơi anh bị nước lũ cuốn khoảng 600 mét. Sau khi tìm thấy thi thể anh Núi, gia đình đưa anh về nhà để làm lễ mai táng theo phong tục địa phương.
Trước đó khoảng 8 giờ sáng ngày 7 tháng 10, anh Núi đi sang nhà người thân cách bên kia quả đồi để lấy gà về nhà nuôi. Khi anh Núi quay trở về nhà thì bất ngờ bị nước lũ cuốn trôi.